Chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, theo kế hoạch, ngày 19 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát sẽ phát biểu quan điểm luận tội.
Và đề nghị mức án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và 8.
85 bị cáo khác về những sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan.
Trong 9 ngày làm việc vừa qua, hội đồng xét xử, đại diện viện kiểm sát và luật sư đã xét hỏi xong.
Đối với các bị cáo, bị hại, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Tất cả các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội.
Tại tòa, các bị cáo khai nhận tiền giải quỹ, tiền được lấy ra khỏi SCB.
Thông qua các hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần.
Nhiều bị cáo từng là lãnh đạo SCB thừa nhận các hoạt động theo hồ sơ vay của nhóm Trương Mỹ Lan đều không có thật.
Theo bị cáo Nguyễn Phương Anh, cựu phó tổng giám đốc công ty Sài Gòn Peninsula.
Mục đích giải quỹ tùy thuộc vào mỗi người trong Vạn Thịnh Pháp.
Tuy nhiên, theo bị cáo là vì dòng tiền cần sử dụng trong Vạn Thịnh Pháp hàng ngày rất lớn.
Từ hàng trăm đến hàng ngàn tỷ đồng.
Bị cáo Trương Khánh Hoàng, cựu quyền tổng giám đốc SCB khai.
Đã phê duyệt nhiều lệnh chuyển tiền ra nước ngoài để thanh toán mua cổ phần của các công ty nước ngoài.
Và chuyển tiền đặt cọc để mua tài sản ở nước ngoài cho bị cáo Lan.
Sau đó bị cáo làm thủ tục hủy cọc, từ đó số tiền gối đầu qua các lần chuyển ra nước ngoài là rất lớn.
Bị cáo Hoàng còn phê duyệt nhiều lệnh chuyển tiền để thanh toán các khoản tiền trong thẻ tín dụng.
Khi bị cáo Lan đi nước ngoài.
Cáo trạng xác định để hợp thức hóa việc rút tiền đã được SCB giải ngân theo phương án.
Khống, cắt đứt, che giấu dòng tiền, Trương Mỹ Lan chỉ đạo thân tín lập phương án thực hiện việc giải quỹ.
Bằng việc lập hợp đồng hứa chuyển nhượng cổ phần khống để có thể sử dụng tiền mà không bị phát hiện.
Và né được việc phải nộp thuế, đồng thời phối hợp với các lãnh đạo và nhân viên SCB cho các cá nhân.
Được thuê đứng tên người thụ hưởng khoản vay, đứng tên cổ phần, đến ngân hàng ký chứng từ rút nộp tiền.
Đối với cáo buộc bị cáo Nguyễn Cao Trí lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản 1.000 tỷ đồng.
Tại tòa, vợ bị cáo Trí xin khắc phục thêm 266 tỷ đồng bằng tiền mặt.
Trước đó, bị cáo Trí đã khắc phục hơn 800 tỷ đồng và bị kê biên một số bất động sản.
Khi được xét hỏi về các tài sản của gia đình bị cáo Lan và tài sản của các đơn vị liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bị cáo Trương Mỹ Lan xin hội đồng xét xử không kê biên với căn biệt thự cổ 700 tỷ đồng.
Tại 110, 112 Võ Văn Tần, quận 3, vì căn biệt thự cổ này cần tiếp tục trùng tu để bảo tồn di tích của Việt Nam.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã ủy quyền cho con gái bán tòa nhà Capital Place, Liễu Giai, Ba Đình, Hà Nội.
với giá 1 tỷ đô la Mỹ để thu hồi tài sản, khắc phục hậu quả.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cho biết thực tế đối tác tìm mua chỉ trả với giá khoảng 360 triệu đô la Mỹ.
Đối với khách sạn EU Hà Nội, công ty cổ phần Bông Sen của gia đình bị cáo Lan có 73% cổ phần.
Con của bị cáo Lan cũng đề nghị bán khách sạn này, sau đó dùng tiền có được khắc phục hậu quả vụ án.
Đối với một công ty bảo hiểm có đối tác mua lại cổ phần của bị cáo Lan với giá 40 triệu đô la Mỹ.
Bị cáo Lan đã đầu tư 315 tỷ đồng vào tập đoàn nhà máy sản xuất vaccine.
Và hiện con cái bị cáo đang chuyển nhượng cổ phần cho một đối tác khác.
Tất cả số tiền này cũng sẽ dùng khắc phục hậu quả vụ án.
Thông tin ban đầu được biết vào khoảng 7 giờ sáng cùng ngày.
Người dân thấy người phụ nữ hơn 30 tuổi chạy xe máy trên đường Lương Ngang.
Khi qua địa bàn ấp 3, xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh.
Người phụ nữ được cho là bị một người đàn ông đi xe máy dùng hung khí tấn công.
Nạn nhân trọng thương gục tại chỗ, nghi phạm sau đó tẩu thoát.
Người dân khu vực hô hoán tới kiểm tra thì người phụ nữ nói bị chồng xuống tay.
Người phụ nữ sau đó được người dân phối hợp với công an đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Cơ quan chức năng cũng phong tỏa khu vực.
Lấy lời khai những người có mặt tại hiện trường để điều tra, làm rõ vụ việc.
Một số người dân cho biết người phụ nữ có gia đình và hai con.
Thời gian gần đây, người thân nạn nhân ở xã Tân Nhật mất.
Nên người này về đây lo việc thắp hương, trông nom nhà cửa.
Sáng cùng ngày, người phụ nữ đưa con đi học.
Sau đó ghé chợ trên đường Tân Long, gần chân cầu ấp quán mua đồ về nấu ăn.
Khi nạn nhân rẽ từ.
Đường Tân Long và đường Lương Ngang một đoạn thì bị người đàn ông chạy xe máy theo phía sau tấn công.
Hiện vụ việc đang được điều tra.
Theo đó, đến 8 giờ 30 phút sáng ngày 18 tháng 3.
Lực lượng chức năng quận Gò Vấp, tp hcm vẫn đang phong tỏa, khám nghiệm hiện trường vụ cháy nhà.
trong hẻm 809 đường Lê Đức Thọ, phường 14, khiến một người tử vong.
Ghi nhận tại hiện trường, căn nhà xảy ra cháy có thiết kế một trệt, một lầu.
Nằm trong con hẻm rộng chừng 2 mét, cách đường Lê Đức Thọ khoảng 70 mét.
Theo người dân.
Khoảng 2 giờ 30 phút hôm nay, họ phát hiện ngọn lửa bùng lên bên trong căn nhà có địa chỉ 809 trên 8.
Người dân hô hoán, cầm bình chữa cháy mini để tiếp cận dập lửa nhưng bất thành.
Căn nhà khóa trái bên trong, lửa khói bốc lên nghi ngút.
Nhiều người dập lửa, hô hoán nhưng bên trong không thấy động tĩnh.
Tiếp nhận tin báo, đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ quận Gò Vấp đã đến hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng phường 16 phá cửa, khống chế đám cháy.
Khi kiểm tra bên trong ngôi nhà.
Cảnh sát phát hiện một nam thanh niên tử vong.
Nạn nhân được chuyển ra ngoài, đưa đi khám nghiệm pháp y, xác định nguyên nhân.
Theo người dân sống trong hẻm 809 đường Lê Đức Thọ.
Căn nhà nơi xảy ra cháy được nạn nhân cùng bạn gái thuê từ sau Tết để mở tiệm cắt tóc, nêu.
Thời điểm xảy ra cháy, chỉ có thanh niên ở bên trong căn nhà.
Nguyên nhân hỏa hoạn đang được làm rõ.
Ở phiên sơ thẩm diễn ra vào tháng mười một năm 2019.
Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hiền 20 năm tù.
Vì Thị Thu tù chung thân cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau đó hai bị cáo này có đơn kháng cáo kêu oan.
Phiên phúc thẩm diễn ra tháng 5 năm 2022 ở Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Hội đồng xét xử nhận định có nhiều tình tiết chưa được sáng tỏ.
Do đó quyết định hủy một phần bản án sơ thẩm.
Hủy toàn bộ những nội dung liên quan đến Trần Thị Hiền để điều tra xét xử lại.
Đối với bị cáo Vì Thị Thu thì tòa phúc thẩm bác kháng cáo, giữ nguyên án chung thân.
Tuy nhiên, đến tháng 9 năm 2023, Hội đồng thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao ra quyết định giám đốc thẩm vụ án.
Và tuyên hủy bản án phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đồng thời yêu cầu xét xử phúc thẩm lại vụ án.
Theo bản án sơ thẩm, do Trần Thị Hiền mua ma túy còn thiếu nợ của Bùi Văn Công, Lương Văn Hùng.
Đòi nhiều lần không được nên các đối tượng đã nghĩ ra cách bắt cóc con gái của Trần Thị Hiền để tạo sức ép.
Quá trình giam giữ bắt cóc, các đối tượng đã nhiều lần hãm hiếp nạn nhân trẻ và sau đó là sát hại.
Vụ án từng gây rúng động dư luận trong dịp Tết năm 2022.
Sự việc ba nữ sinh bị nước cuốn xảy ra vào chiều ngày 17 tháng 3 ở khu vực lòng sông.
Cách cửa xả nhà máy thủy điện Cần Đơn, thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước khoảng 1 km.
Hai nạn nhân tử vong là TTIN mười năm tuổi.
TTMG 15 tuổi.
Hiện nạn nhân mất tích là NPHT 16 tuổi, cùng ngụ tại huyện Bù Đốp vẫn đang được tìm kiếm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 h ngày 17 tháng 3.
Ba học sinh chạy xe máy đến khu vực lòng sông phía cửa xả nước nhà máy thủy điện Cần Đơn để chơi, do lúc này sông cạn.
Đến khoảng 16 giờ thì nhà máy thủy điện cần đơn xả nước.
Người dân địa phương cho biết khi ba cháu có xuống lòng sông để chơi thì nước cạn.
Sau khi xả nước thì không thấy các cháu đâu.
Tại khu vực trước khi các cháu xuống sông có để lại hai xe máy cùng hai nón bảo hiểm và ba áo khoác.
Sau khi nhận được thông tin, công an huyện Bù Đốp cùng các lực lượng tại địa phương phối hợp tìm kiếm các cháu.
Đến khoảng giờ ngày 18 tháng 3, các lực lượng đã tìm thấy hai cháu TTIN và TTMC.
Và đến chiều cùng ngày, thi thể nạn nhân thứ ba là em NPHT cũng đã được lực lượng chức năng tìm thấy để bàn giao cho gia đình.
Được biết sáng cùng ngày, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Bù Đốp.
Đã đến gia đình các nữ sinh bị đuối nước tử vong để thăm hỏi, động viên và trao hỗ trợ ban đầu.
Đội trưởng đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định xử phạt LHT sinh năm 1988 ở quận Tây Hồ.
Số tiền 11 triệu đồng về hành vi điều khiển phương tiện không quan sát gây tai nạn.
Chị T là tài xế ô tô trong vụ va chạm trên phố Trần Cung, quận Cầu Giấy, Hà Nội hôm 5 tháng 3, gây ồn ào dư luận.
Trước đó, chị T bị xử phạt 35 triệu đồng về hành vi điều khiển ô tô mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Như vậy tổng số tiền phạt chị LHT phải nộp cho hai hành vi vi phạm nồng độ cồn và điều khiển phương tiện không quan sát gây tai nạn là 46 triệu đồng.
Theo đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6, đơn vị đã làm việc với chị LHT và anh NVA sinh năm 1999 ở quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Người điều khiển xe máy Honda Dream có va chạm giao thông với ô tô do chị LHT điều khiển.
Tại buổi làm việc, hai bên đã thỏa thuận hòa giải sau vụ va chạm giao thông, sau khi trưng cầu thiệt hại giữa hai phương tiện không đáng kể.
Trong buổi làm việc, chị LHT và anh NVA cũng nhận thức sâu sắc việc đưa những thông tin không chính xác, xúc phạm danh dự cá nhân người khác là hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra ở Tuyên Quang, sau 12 ngày tích cực điều trị, hai bệnh nhân bị thương nặng hiện đã được đưa lên tuyến trên để tiếp tục khám chữa, trong đó một bệnh nhân hôn mê sâu.
Hơn 10 ngày trôi qua, vợ chồng anh Nguyễn Tiến Thắng và chị Phùng Thị Thúy, cha và mẹ em Nguyễn Quỳnh Nhi như ngồi trên đống lửa, vừa chăm sóc con bị tai nạn giao thông nằm điều trị tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Hai vợ chồng vừa lo, đau đáu tiền viện phí cần phải nộp.
Chị Thúy kể, dưới Nhi còn có ba người em, Nhi đang là sinh viên năm cuối của trường Đại học Công nghiệp Hà Nội.
Sau 3 tháng đi thực tập ở Hà Giang, em trở về nhà để làm luận án tốt nghiệp.
Trên đường đi xe khách về nhà, Nhi không may bị tai nạn giao thông khiến em chấn thương nặng.
Người dân xung quanh và lực lượng chức năng đưa em nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Trải qua quá trình cấp cứu, Nhi được chuyển về Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức để tiếp tục điều trị.
Hai ngày con nằm viện là những ngày sóng gió, khó khăn chồng chất khó khăn của vợ chồng chị Thúy.
Để có tiền cứu mạng con, vợ chồng chị Thúy đã vay mượn tứ phương, từ anh em bạn bè đến hàng xóm láng giềng, nhưng cũng không thấm vào đâu.
Vợ chồng chị Thúy cho biết sức khỏe của Nhi đã ổn định.
Gia đình đưa em sang Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 để chỉnh hình phẫu thuật thẩm mỹ toàn bộ xương mặt.
Được biết, gia đình chị Thúy có 4 người con và hai mẹ già.
Hai vợ chồng chị là lao động chính trông chờ và xuất lương công nhân khoảng 15 triệu đồng trên một tháng.
Còn anh Nguyễn Xuân Hùng, bố đẻ của nạn nhân Nguyễn Văn Dũng, lo lắng cho biết Dũng đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, đến nay vẫn hôn mê sâu.
Riêng chi phí điều trị cho cháu Dũng khoảng 6 đến 8 triệu đồng trên một ngày.
Gia đình rất khó khăn vất vả, trước kia anh Hùng phải đi phụ hồ, vợ anh thì bán rau ở chợ để mưu sinh.
Do hai vợ chồng thay nhau chăm sóc cháu Dũng, không biết lấy tiền đâu để chi phí thuốc thang cho cháu.
Liên quan đến vụ việc một ô tô bán tải tông hàng loạt xe máy ở Bình Dương, mới đây đại diện công an thành phố Thuận An, Bình Dương cho biết.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng chức năng tiến hành xét nghiệm ma túy, đo nồng độ cồn đối với tài xế ô tô bán tải.
Kết quả xét nghiệm tài xế không vi phạm. Tài xế ô tô bán tải gây ra vụ tai nạn là TTT, 37 tuổi, quê Bình Dương.
Nam tài xế cho biết chiếc xe mới mua được vài tháng, do đạp nhầm chân ga dẫn tới vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Trước đó khoảng 16 h 30.
Ngày 17 tháng 3, chiếc ô tô bán tải mang biển số tỉnh Bình Dương lưu thông trên đường DT 745.
Khi tới đoạn gần khu vực vòng xoay An Phú, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, chiếc xe này bất ngờ tăng tốc độ và có dấu hiệu mất lái.
Chiếc ô tô bán tải sau đó tông hàng loạt xe máy đang lưu thông cùng chiều trên đường và chỉ dừng lại khi lao vào một gốc cây xanh bên đường.
Tại hiện trường, nhiều xe máy nằm ngổn ngang giữa đường, trên vỉa hè và hầu hết bị hư hỏng nặng.
Phần đầu ô tô bán tải cũng bị biến dạng.
Vụ tai nạn là một người đàn ông chạy xe ôm công nghệ tử vong tại chỗ, 4 người khác bị thương.
Theo thống kê sơ bộ, có khoảng 5 xe máy bị ô tô bán tải tông trúng.
Vâng thưa quý vị, cũng là một vụ tông xe liên hoàn.
Ngày 18 tháng 3, lãnh đạo Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết đang điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe ô tô đầu kéo với các phương tiện khác.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 23 h 30 phút ngày 17 tháng 3 tại đường DT 743B.
Đoạn qua khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thời điểm này, ông Trần Văn Toàn, 36 tuổi, quê Bình Định, điều khiển xe ô tô đầu kéo biển số CD 1076 biển số đỏ.
Kéo theo rơ móc biển số BM 176 điều khiển đi từ hướng ngã tư Nguyễn Du về ngã tư 550.
Khi xe đi đến trước cổng Tân Cảng Sóng Thần thì xảy ra va chạm với ba ô tô đang dừng chờ đèn tín hiệu phía trước.
Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người nhưng làm 4 phương tiện hư hỏng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định.
Lái xe đầu kéo không chú ý quan sát nên tông vào các phương tiện khác.
Công an cũng tiến hành đo nồng độ cồn.
Kết quả tài xế xe ô tô đầu kéo không có nồng độ cồn, âm tính với ma túy.
Thưa quý vị, sáng ngày 18 tháng 3, trên đại lộ Phạm Văn Đồng đoạn giao nhau với đường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Xe máy của nam thanh niên bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Sự việc khiến nhiều người dân đang cùng lưu thông trên tuyến đường vô cùng lo lắng.
Theo đó, khoảng 8 giờ cùng ngày, người đàn ông điều khiển xe máy trên đường Phạm Văn Đồng.
Hướng từ cầu vượt Linh Xuân đi cầu Bình Lợi.
Vừa qua khỏi giao lộ Phạm Văn Đồng, đường Linh Đông, phương tiện này bất ngờ bốc cháy.
Khi nam tài xế tấp xe vào lề, ngọn lửa kèm khói đen nhanh chóng bùng lên dữ dội.
Khu vực xảy ra cháy cách xa nhà dân, tài xế bất lực đứng từ xa nhìn xe máy bị thiêu rụi.
Để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Những ngày vừa qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận 11.
Đang nỗ lực kiểm tra, giả soát và cho dừng phương tiện đối với những người tham gia giao thông.
Mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Không chỉ tại những tuyến đường lớn, tổ cảnh sát giao thông cũng thực hiện chốt chặn.
Kiểm tra tại các con hẻm nhỏ khiến người dân vô cùng bất ngờ.
Theo đó, tối 17 tháng 3, ông LMH sinh năm 1978, ngụ quận 4.
Vừa lái xe máy chở hai con gái trong hẻm đường Lò Siêu rộng chưa đầy 2 mét.
Bị cảnh sát giao thông chặn kiểm tra phát hiện nồng độ cồn mức 0,077 mg trên lít khí thở.
Tại chỗ cảnh sát giao thông, tài xế Hát cho rằng ông mới lái xe trong hẻm chứ chưa ra đường lớn.
Tôi thừa nhận có nhậu nhưng chỉ lái xe trong hẻm, không có ra đường đâu mà cảnh sát giao thông kiểm tra dữ vậy.
Sau đó cảnh sát giao thông giải thích hẻm vẫn là đường.
Khi sử dụng rượu bia, lái xe trong hẻm nhỏ hay đường lớn đều vi phạm luật giao thông đường bộ.
Ông Hát cho biết mới uống có một lon bia rồi lái xe.
Chở con từ nhà ngoại ra đầu hẻm để cháu bắt xe ôm về quận 4.
Không ngờ cảnh sát giao thông vào hẻm kiểm tra.
Tuy vậy, ông vẫn chấp hành ký vào biên bản xử phạt 2,5 triệu đồng.
Phó trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh PC08 cho biết.
Việc kiểm tra của cảnh sát giao thông nhằm tuyên truyền để người dân có ý thức chấp hành luật giao thông.
Đã uống rượu bia không điều khiển phương tiện nhằm phòng ngừa tai nạn cho bản thân mình và người khác.
Ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Võ Ngọc Hạ.
Quyên, 49 tuổi, ngụ quận Tân Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, với chiêu thức tạo vỏ bọc là người giàu có, đối tượng đã khiến cho nhiều người tin tưởng.
Đưa tiền để góp vốn mua nhà đất, cho vay đáo hạn rồi chiếm đoạt hơn 80 tỷ đồng.
Kết quả điều tra xác định Võ Ngọc Hạ Quyên chuyên kinh doanh mua bán bất động sản tại tp hcm.
Thường xuyên tiếp xúc với những người có khả năng tài chính.
Quyên tạo vỏ bọc giàu có, đi xe hơi hạng sang, ở nhà biệt thự.
Để tiếp xúc với những người có khả năng tài chính cao.
Để tạo lòng tin, Quyên nhiều lần vay mượn tiền của các bị hại, ban đầu trả đầy đủ tiền gốc lãi.
Sau đó, Quyên kêu gọi các nạn nhân góp tiền mua nhà đất có giá trị cao tại khu vực trung tâm thành phố.
Hoặc huy động vốn cho vay đáo hạn ngân hàng.
Quyên đưa ra thông tin về giá trị mua bán nhà thấp hơn so với giá thực tế.
Để các bị hại thấy rẻ, đồng ý góp vốn mua bất động sản.
Đối với thủ đoạn huy động vốn để đáo hạn ngân hàng.
Quyên đưa ra mức lãi suất cao để đánh vào lòng tham của bị hại.
Sau khi nhận tiền, Quyên chỉ sử dụng một phần để đặt cọc mua bất động sản.
Không sử dụng vào mục đích đáo hạn ngân hàng và tiêu xài hết.
Công an xác định từ năm 2019 đến năm 2021, Võ Ngọc Hạ Quyên đã sử dụng thủ đoạn trên.
Chiếm đoạt của ông NVH ngụ tại Vinhomes Central Park, quận Bình Thạnh.
Bà NTB ngụ thành phố Thủ Đức, bà NTD ngụ huyện Hóc Môn, ông P.
NV và bà DTR cùng ngụ tại quận Tân Bình và ông DVM ngụ quận 11 trên 80 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh đang điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội của Võ Ngọc Hạ Quyên.
Và những người có liên quan, làm rõ tính chất mức độ của vụ án để xử lý triệt để.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Nghệ An cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với Cục Phòng chống ma túy Bộ Công an Lào và các đơn vị chức năng.
Bắt giữ thành công đối tượng truy nã suốt 15 năm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Năm 2009, đối tượng Hạ Y Đía sinh năm 1982, trú tại xã Nang Ngoi, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An.
Bị công an huyện Kỳ Sơn bắt giữ về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thời điểm đó đối tượng đang có thai nên được tại ngoại. Lợi dụng điều này, Hạ Y Đía bỏ trốn.
Được sự hậu thuẫn của bố mẹ chồng sinh sống lâu năm tại Lào.
Nên Y Đía được nhập quốc tịch Lào và sống lẩn trốn ở một bản làng vùng cao heo hút.
Tuy nhiên, sau khi lần mò ra các manh mối, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an xác định địa điểm đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm Hạ Y Đía đang lẩn trốn.
Khi xác định đúng đối tượng, các trinh sát lên mọi phương án để bắt giữ.
Đúng 17 h ngày 14 tháng 3, tổ công tác đã bắt giữ thành công đối tượng Hạ Y Đía.
Tại cơ quan điều tra, Hạ Y Đía cúi đầu thừa nhận là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm từ năm 2009.
Liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã hoàn tất thủ tục bàn giao đối tượng.
Cho cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy.
Chiều ngày 16 tháng 3, Biên phòng cửa khẩu cảng Đà Nẵng cho biết vừa tóm gọn đối tượng vận chuyển ma túy trái phép trên địa bàn thành phố.
21 h 15 phút ngày 15 tháng 3, trong lúc đang làm nhiệm vụ tại đường Hoàng Thị Loan.
Phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng trinh sát phòng chống ma túy và tội phạm biên phòng cửa khẩu cảng Đà Nẵng.
Bắt giữ đối tượng Trần Huỳnh Như Tuyết, sinh năm 1999, ngụ tại quận Thanh Khê, Đà Nẵng, về hành vi tàng trữ ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một gói ma túy đá khoảng 1 gram.
Một điện thoại di động, khám xét khẩn cấp nơi thuê trọ của đối tượng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một cân điện tử, một gói ma túy và nhiều tăng vật liên quan để sử dụng ma túy.
Theo cơ quan công an, sau quá trình khám nghiệm, xác định vụ việc không có dấu hiệu tội phạm.
Bé trai tử vong do làm điều dại dột, không có dấu hiệu tác động từ bên ngoài.
Như đã đưa tin trước đó, khoảng 17 h ngày bảy tháng 3, ông TH 64 tuổi phát hiện cháu nội là TGH.
sinh năm 2011, tử vong trong khu nhà cao tầng bỏ hoang tại đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Sau khi nhận tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã đến khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi để làm rõ vụ việc.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tân Lợi cho biết, nơi cháu trai tử vong cũng là nơi ông nội của cháu làm bảo vệ.
Tai nạn giao thông liên hoàn khiến nhiều người thương vong.
Mới đây tại Bình Dương vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa xe bán tải với ba xe máy khiến nhiều người thương vong.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang phối hợp với các đơn vị khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Theo thông tin ban đầu, khoảng gần 17 giờ cùng ngày, một ô tô bán tải chạy trên đường DT 743 qua địa bàn thành phố Thuận An theo hướng đi thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Khi vừa qua khỏi trụ sở Ủy ban nhân dân phường An Phú thì bất ngờ tông trúng xe máy chạy phía trước, sau đó lùa hàng loạt xe máy khác đang lưu thông.
Ô tô này chỉ dừng lại khi tông trúng cây xanh trên vỉa hè, một bánh xe bị văng ra khỏi trục.
Sau cú tông mạnh, khoảng 3 xe máy nằm ngổn ngang dưới lòng đường và trên vỉa hè, hư hỏng nặng.
Nhiều người điều khiển xe máy bị thương được đưa đi cấp cứu.
Trong số này, một người đàn ông chạy xe ôm công nghệ bị tông tử vong tại hiện trường.
Lực lượng chức năng sau đó đã tiến hành công tác khám nghiệm để điều tra nguyên nhân.
Trước đó cũng khoảng 4 giờ sáng cùng ngày, một nam thanh niên tên NVL điều khiển xe máy biển kiểm soát 70L1 24849 chạy trên đường Tròm Sao hướng ra quốc lộ 13 thuộc phường Hưng Định, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi đến trước hẻm số 18 đường Tròm Sao thì va chạm với xe khách 29 chỗ chạy hướng ngược lại.
Tai nạn khiến nam thanh niên và xe máy ngã xuống đường, trượt dài hàng chục mét, hậu quả làm nạn nhân tử vong tại chỗ.
Công an thành phố Thuận An hiện đang điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo xác định của cơ quan chức năng và người nhà, nạn nhân được xác định là ngư dân THT, sinh năm 1979, trú tại xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Đây 9 ngày, vào ngày 9 tháng 3, ông THT cùng một ngư dân khác đi xuồng nhỏ ra biển đánh bắt cá.
Khi ra đến khu vực Hòn Giò, xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch.
Để đánh cá thì mất liên lạc, cả hai ngư dân bị mất tích.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng địa phương đã phối hợp với đồn biên phòng Ròn, huyện Quảng Trạch.
Cùng với thuyền của ngư dân đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường và đưa nạn nhân xấu số vào bờ.
Vỉa hè, lòng đường, khuôn viên cây xanh tại hàng loạt tuyến phố thuộc phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Bị một nhóm người chiếm dụng họp chợ, làm bãi trông xe xuyên ngày đêm gây bức xúc cho người dân.
Tại phố Văn Tân, quận Hoàng Mai, Hà Nội, lòng đường vỉa hè ngang nhiên bị chiếm dụng trái phép.
Các phương tiện chỉ cần đóng một số tiền nhất định thì có thể gửi xuyên ngày đêm cả trên vỉa hè.
Thậm chí là lòng đường, trong khi không có vạch kẻ, không biển hiệu do Sở Giao thông Vận tải cấp phép.
Theo người dân, khu vực này đã lâu bị công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ngân Gia Bảo ngang nhiên chiếm dụng.
Biến vỉa hè, lòng đường, khuôn viên cây xanh tại khu đô thị Tây Nam Linh Đàm, Hà Nội thành công cụ kiếm tiền trái phép.
Theo người dân, có những đối tượng ngang nhiên dùng biển hiệu giả Sở Giao thông Vận tải Hà Nội để trông giữ xe thu tiền trái phép của người dân.
Khuôn viên vườn hoa, vỉa hè, lòng đường tại nhiều nơi trong bán đảo Linh Đàm ngang nhiên bị lấn chiếm.
Trên phố Nguyễn Phan Chánh, Hoàng Mai, Hà Nội, nhiều hàng quán lấn chiếm vỉa hè, lòng đường cả ngày lẫn đêm.
Khu vực này được công ty cổ phần tư vấn tổng hợp GMC công khai gắn biển trông giữ xe với giá rất cao.
Tuy nhiên, không hề được kẻ vạch theo quy định.
Tương tự, tại khu vực quanh khu trung cư HH Linh Đàm, Công ty Cổ phần Đầu tư và Thương mại Phúc Thuận công khai biển hiệu được Ủy ban dân quận Hoàng Mai cấp.
Nhưng cho xe ô tô gửi 24 trên 24 giờ, chiếm dụng toàn bộ vỉa hè, tràn xuống lòng đường, có hàng nghìn phương tiện được trông giữ xuyên ngày đêm nhưng không hề được kẻ vạch theo quy định.
Tại khu vực xung quanh Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao quận Hoàng Mai, Hà Nội, toàn bộ vỉa hè bị công ty cổ phần phát triển hạ tầng cơ sở Hoàng Mai.
và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đức Trí chiếm dụng hoàn toàn làm bãi trông giữ xe.
Ô tô gửi tại bãi trông giữ xe này chặn toàn bộ cửa ra vào Trung tâm Văn hóa Thông tin và Thể thao quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Vỉa hè trưng dụng để làm bãi trông giữ xe, khiến người đi bộ chỉ còn cách đi xuống lòng đường.
Đồng chí Nguyễn Thị Xuân Mỹ, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Tiến Châu dự lễ hội.
Phát biểu khai mạc lễ hội, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Lê Chân Nguyễn Hoàng Linh khẳng định.
Vùng đất Hải Phòng gắn liền với vị nữ tướng anh hùng Lê Chân, người mở đất cõi An Biên, nền móng cho thành phố Hải Phòng ngày nay.
Theo dân gian lưu truyền, nữ tướng Lê Chân sinh vào ngày 8 tháng 2 vào khoảng những năm 18 đến năm 20 sau công nguyên.
Tại làng Vẻn An Biên, Đông Triều, Phủ Kinh Môn, Trấn Hải Dương, nay là thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Bà là người có nhan sắc và giỏi võ nghệ, trong bối cảnh đất nước bị ngoại xâm đô hộ, nợ nước thù nhà chất cao, với tài năng tâm huyết và ý chí của mình.
Bà đã đưa gia binh, họ hàng xuôi dòng ra miền cửa biển.
Nhận thấy vùng đất phên dậu miền duyên hải phía đông, nay là thành phố Hải Phòng có vị trí chiến lược.
Nên bà quyết định chọn vùng đất này để lập ấp, chiêu mộ dân chúng, quay đê lấn biển, lập lên các làng xã, phát triển sản xuất nông nghiệp và đánh bắt hải sản.
Đồng thời rèn quân và luyện mã, chờ thời để đánh đuổi giặc ngoại xâm.
Để nhớ về quê cũ, bà lấy tên quê gốc đặt cho vùng đất mới này là làng Vẻn, Trang An Biên.
Dưới ngọn cờ khởi nghĩa của Hai Bà Trưng chống quân Đông Hán xâm lược, vào mùa xuân năm 40, bà đã mang theo gia binh.
Xin nhập quân khởi nghĩa của Hai Bà Trưng và giành nhiều chiến công vang dội.
Bà đã được Trưng Vương phong làm Thánh Chân Công Chúa, ban chức trưởng quản binh quyền, lĩnh ấn Trấn Đông Đại tướng quân.
Thống lĩnh đạo quân Nam Hải Phòng thủ miền biển, sai đem binh mã về Trang An Biên để dựng đồn binh đề phòng giặc Bắc.
Bà vâng mệnh vua trở về làng cũ, dựng đồn, xuất tiền trần cấp cho dân, dạy dân lao động sản xuất, biến vùng đất An Biên trở nên giàu có, nhân khang vật thịnh.
Khi quân Nam Hán quay lại đánh nước ta, Thánh Chân Công Chúa nhận chiếu của vua lập tức về kinh, dốc sức giúp Trưng Vương đánh giặc.
Tướng Lê Chân cùng các tướng sĩ chiến đấu với quân thù, song thế giặc mạnh, bà đưa quân rút về vùng núi Lạt Sơn, nay là huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam lập căn cứ.
Căn cứ vừa hình thành, lực lượng quá chênh lệch, quân Thánh Chân công chúa thất trận. Nữ tướng Lê Chân gieo mình xuống dắt dâu Tuấn Tiết.
Nhớ đến công đức của bà, từ xa xưa nhân dân Hải Phòng và các vùng phụ cận tổ chức nhiều hoạt động lễ hội tại đền Nghè, đình An Biên để bày tỏ lòng ngưỡng vọng và biết ơn một vị tướng tài ba, tâm phúc của Hai Bà Trưng.
Lễ hội truyền thống nữ tướng Lê Chân được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào năm 2016 và tổ chức hàng năm vào ngày mùng 7, mùng 8, mùng 9 tháng 2 âm lịch.
Tự hào về lịch sử Hải Phòng từ ngàn xưa, vùng đất được khai thiên lập địa bởi nữ tướng anh hùng, thành phố Hải Phòng ngày nay đã trở thành một thành phố cảng, trung dũng, quyết thắng và đang chuyển mình vươn ra biển lớn.
Cùng với sự phát triển của thành phố, trong những năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân quận Lê Chân đã đoàn kết, sáng tạo, đổi mới, nỗ lực phấn đấu hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu kinh tế, xã hội thành phố giao.
Quy mô kinh tế quận tăng nhanh và luôn mở rộng, luôn duy trì tốc độ tăng trưởng, liên tục thu ngân sách đều, hoàn thành vượt mức kế hoạch năm.
Quận Lê Trân đã và đang là điểm đến của nhiều nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước, là trung tâm y tế, giáo dục, thương mại của thành phố.
Lễ hội truyền thống nữ tướng Lê Chân diễn ra từ ngày 16 tháng 3, tức ngày 7 tháng 2 năm Giáp Thìn, đến ngày 18 tháng 3, tức ngày 9 tháng 2 năm Giáp Thìn, với các hoạt động chính như lễ dâng hương kỷ niệm ngày Thánh đản nữ tướng Lê Chân.
Lễ tế tạ và các hoạt động văn hóa thể thao.
Một trong những hoạt động lễ hội nổi bật là hội thi Hoa Thủy Tiên.
Hội thi diễn ra sau 80 năm gián đoạn, là hoạt động góp phần phát huy giá trị di sản văn hóa, thỏa mãn ước nguyện của nhân dân, là mong muốn dâng lên Thánh mẫu Lê Chân.
Những gì tinh túy nhất, tỏ lòng biết ơn vô hạn, tri ân công đức của Thánh Mẫu.
Các hoạt động trong khuôn khổ lễ hội góp phần tuyên truyền quảng bá các giá trị văn hóa, các điểm du lịch tâm linh trên địa bàn quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng đến với du khách trong và ngoài thành phố.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Khoảng đêm 18 tháng 3, không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Từ ngày 19 tháng 3 ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ ngày 19 tháng 3, khu vực Bắc Bộ trời chuyển rét.
Từ đêm 19 tháng 3, khu vực Bắc Trung Bộ trời chuyển rét.
Trong đợt không khí lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến từ 15 đến 18 độ C, khu vực vùng núi từ 12 đến 15 độ C, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C.
Bắc Trung Bộ phổ biến từ 16 đến 19 độ C.
Cụ thể, đêm 18 tháng 3 và ngày 19 tháng 3, vùng núi Bắc Bộ nhiệt độ trung bình từ 16 đến 18 độ C, nhiệt độ thấp nhất từ 13 đến 16 độ C, có nơi dưới 12 độ C.
Các nơi khác ở Bắc Bộ nhiệt độ trung bình từ 18 đến 20 độ C, nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C.
Bắc Trung Bộ, nhiệt độ trung bình từ 21 đến 28 độ C, nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ C.
Trên biển từ đêm 18 tháng 3, Vịnh Bắc Bộ gió chuyển hướng Đông Bắc và mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 1,5.
Từ ngày 19 tháng 3, khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh dần lên cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ đêm 18 đến ngày 19 tháng 3, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa to.
Từ chiều ngày 19 tháng 3, khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Mưa rông kèm theo các hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh có thể gây ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp, làm gãy đổ cây cối, hư hại nhà cửa, các công trình giao thông, cơ sở hạ tầng.
Mưa lớn có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Gió mạnh và sóng lớn trên biển có khả năng ảnh hưởng đến hoạt động của tàu thuyền và các hoạt động khác.
Thưa quý vị, nằm trong khuôn khổ các hoạt động của năm du lịch quốc gia Điện Biên và lễ hội Hoa Ban năm 2024, sáng ngày 17 tháng 3, hơn 2.000 học sinh các trường chuyên nghiệp, trung học phổ thông, người dân nhiều xã phường trên địa bàn huyện Điện Biên và thành phố Điện Biên Phủ đã cùng tham gia màn đại xòe lớn nhất trên địa bàn từ trước đến nay.
Ngay từ sáng sớm, hàng trăm học sinh các trường trung học phổ thông, các trường chuyên nghiệp trên địa bàn đã có mặt.
Tại sân vận động tỉnh Điện Biên để tham dự liên hoan nghệ thuật xòe Thái.
Trong trang phục truyền thống của dân tộc, các em rất hào hứng khi được tham gia trình diễn các màn múa xòe dự thi.
và đồng diễn màn đại xòe lên tới 2.000 người.
Theo ban tổ chức, Liên hoan nghệ thuật xòe Thái có 28 bài thi xòe, mỗi bài thi khoảng 150 đến 200 người.
Các đội dự thi đến từ các trường chuyên nghiệp trên địa bàn.
Người dân các xã phường ở huyện Điện Biên và thành phố Điện Biên Phủ.
Cuối phần thi là màn đại xòe đoàn kết và tôn vinh nghệ thuật xòe Thái.
Di sản văn hóa phi vật thể đã được UNESCO ghi danh.
Trong không khí phấn khởi của các hoạt động chào đón năm du lịch quốc gia.
Điện Biên và lễ hội Hoa Ban năm 2024. Màn đại xòe thực sự là một điểm nhấn.
Lan tỏa các giá trị của văn hóa Thái.
Một trong những cộng đồng dân tộc đông nhất tại Điện Biên và các tỉnh khu vực Tây Bắc.
Chiều ngày 17 tháng 3, Công an thành phố Hà Nội phát đi thông tin tìm kiếm Nguyễn Hải Yến, 21.
Tuổi, hiện là sinh viên học tại Hà Nội, về việc hơn chục ngày qua gia đình không liên lạc được với người này.
Cụ thể mới đây, Công an phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Được thông tin từ gia đình chị Nguyễn Hải Yến, 21 tuổi ở Tây Đô, Hưng Hòa, Thái Bình.
Hiện là sinh viên học tại Hà Nội, về việc hơn chục ngày qua gia đình không liên lạc được với chị.
Ai biết chị Yến ở đâu xin báo cho gia đình.
Số điện thoại 0355155138 hoặc trang Facebook Công an tp Hà Nội.
Mọi người cùng chia sẻ thông tin để gia đình sớm tìm được chị.
Ngày 16 tháng 3, tỉnh đoàn Lai Châu phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh.
Tổ chức giải Việt dã truyền thống thanh niên tỉnh Lai Châu mở rộng lần thứ 17 năm 2024.
Tranh cúp BIDV.
Sự kiện thu hút hàng trăm vận động viên tham gia tranh tài bên cạnh hàng nghìn người khác chạy vì sức khỏe toàn dân.
Giải Việt dã có sự tham gia của 27 đoàn đến từ các đơn vị trong tỉnh.
Vận động viên tham gia thi đấu ở 4 nhóm tuổi, nhóm 1 từ 12 đến 18 tuổi.
Nhóm 2 từ 19 đến 30 tuổi, nhóm 3 từ 31 đến 40 tuổi và nhóm 4 từ 41 tuổi trở lên.
Các vận động viên tham gia thi đấu ở nội dung chạy cự ly 3,4 km đối với các cá nhân.
Nam, cá nhân nữ, đồng đội nam, đồng đội nữ nhóm 1, chạy cự ly 5,3 km đối với cá nhân nữ.
Đồng đội nữ nhóm 2, nhóm 3, nhóm 4 chạy cự ly 10,4 km đối với cá nhân nam, đồng đội nam, nhóm 2, nhóm 3, nhóm 4.
Bế mạc giải, lãnh đạo tỉnh đoàn Lai Châu khẳng định giải Việt dã truyền thống thanh niên tỉnh Lai Châu.
Mở rộng lần thứ 17 năm 2024, tranh cúp BIDV là hoạt động thể thao thường niên của tuổi trẻ.
Nhằm thiết thực chào mừng kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2024 và 78 năm ngày truyền thống ngành thể thao Việt Nam.
Tháng 3 năm 1946, 27 tháng 3 năm 2024.
Mặt khác, đây cũng là dịp để các vận động viên và các tổ chức cá nhân tham gia lan tỏa tinh thần thể dục thể thao.
Tới toàn thể nhân dân các dân tộc tỉnh Lai Châu.
Nói chung và đoàn viên thanh thiếu niên tỉnh Lai Châu nói riêng.
Ban tổ chức trao cúp BIDV và 38 giải nhất, nhì, ba cho các cá nhân và toàn đoàn.
Trong đó, giải nhất toàn đoàn và cúp BIDV thuộc về đoàn vận động viên huyện Tam Đường.
Giải nhì thuộc về đoàn vận động viên huyện Tân Uyên, giải ba thuộc về đoàn vận động viên thành phố Lai Châu.
Tỉnh đoàn Lai Châu cũng trao bằng khen cho các đơn vị có nội dung thi đấu đồng đội.
Đơn vị có nhiều vận động viên tham gia đấu nhất và đơn vị có nhiều vận động viên đạt giải nhất ở các nội dung thi đấu.
Cùng với giải, tại sự kiện, tỉnh Lai Châu phát động cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Và ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân tỉnh Lai Châu năm 2024.
Liên quan đến vụ mang dao phóng lợn chặn xe, cướp tài sản của người đi đường.
Ngày 17 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội phối hợp với các đơn vị đã bắt giữ thành công 6 đối tượng.
Đồng thời, lực lượng chức năng cũng phát đi thông báo tìm bị hại của băng nhóm manh động này.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã phối hợp với các đơn vị bắt giữ 6 đối tượng.
DLGV sinh năm 2009, BCD sinh năm 2009, CNHTS sinh năm 2009, LTT sinh năm 2009, DTK sinh năm 2008, TGB sinh năm 2008 cùng trú tại Hà Nội.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã gây ra nhiều vụ cướp tài sản khác.
Cụ thể, khoảng 3 giờ ngày 2 tháng 3, ba đối tượng điều khiển xe máy.
Cầm theo tuyếp sắt hàn ra phóng lợn, đe dọa hai thanh niên cướp một chiếc xe máy Honda Vision màu vàng không biển kiểm soát.
Tại đầu phố Vọng Giải Phóng, phường Phương Mai, quận Đống Đa.
Khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 3, tại khu vực đường Giải Phóng, gần cổng Đại học Bách Khoa.
Ba đối tượng điều khiển xe máy cầm theo tuyếp sắt hàn ra phóng lợn.
Đe dọa ba thanh niên cướp một xe máy Honda Way màu đen không biển kiểm soát tại đường Giải Phóng.
Khoảng 2 giờ ngày 14 tháng 3, hai nam thanh niên điều khiển xe máy Honda Way không biển kiểm soát.
Tại khu vực đường Lĩnh Nam, phường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai thì bị một nhóm thanh niên điều khiển xe máy.
Cầm theo tuyếp sắt hàn ra phóng lợn, tấn công, đe dọa cướp chiếc xe máy trên.
Ngày 15 tháng 6, 6 đối tượng điều khiển 3 xe máy đến khu vực phố Lê Lợi, quận Hà Đông.
Thì gặp một nam thanh niên điều khiển xe máy Honda Vision.
Thấy vậy cả nhóm chặn xe người này cầm tuyếp sắt hàn dao phóng lợn đe dọa, yêu cầu người này mở cốp xe ra.
Nhưng do nam thanh niên không có tiền mặt nên cả nhóm không cướp được gì nên bỏ đi.
Hình ảnh các đối tượng dùng hung khí đe dọa cướp tài sản của bị hại được camera của một nhà dân ghi lại.
Đưa lên một số trang mạng xã hội.
Hiện Giám đốc Công an thành phố Hà Nội chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội tiếp tục phối hợp.
Với các đơn vị có liên quan, tập trung điều tra mở rộng vụ án, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Truy bắt các đối tượng có liên quan.
Công an tp Hà Nội đề nghị ai là bị hại, người biết thông tin về vụ việc nêu trên.
Liên hệ với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội, số 7 Thiền Quang, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Số điện thoại đồng chí Hoàng Thế Hiển, đội trưởng đội trọng án 0983 304 879 để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.